Một cọng rơm quyết định chiến thắng cuộc bầu cử vùng tại Anh, câu chuyện khó tin nhưng lại là sự thật.
Giúp một cọng rơm chính là cách mà ban kiểm phiếu một hạt miền Bắc của nước Anh mới đây đưa ra.
Khi kết quả bỏ phiếu cho thấy hai ứng cử viên có số phiếu bằng nhau.
Tại nước Anh, không chỉ là diễn biến chính trị, cuộc bầu cử địa phương ở hạt Northumberland lần này.
Đã mang nhiều đặc trưng thú vị theo truyền thống văn hóa của nước này.
Ban kiểm phiếu đưa ra kết quả bỏ phiếu cho thấy hai ứng cử viên có số phiếu bằng nhau.
Cuối cùng, cọng rơm dài may mắn đã thuộc về bà Leslie Rickaby, ứng viên từ Đảng Dân Chủ Tự Do.
Theo luật của Anh, khi kết quả có từ hai người trở lên bằng số phiếu.
Ban kiểm phiếu có quyền dùng bất cứ cách bốc thăm nào để xác định người thắng cử.
Bên cạnh việc rút rơm, các nơi khác cũng dùng nhiều cách thức truyền thống như bốc thăm từ mũ hay là rút phong bì.